Để chuẩn bị kỳ thi tốt Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 diễn ra đúng quy chế.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất mọi công tác sẵn sàng phục vụ cho kỳ thi đạt kết quả cao nhất.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Năm nay trên địa bàn thành phố có 111 điểm thi với 71.045 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có 62.625 thí sinh đang học tại các trường trung học phổ thông.
Và 8.420 thí sinh học tại các trung tâm giáo dục thường xuyên và thí sinh tự do.
Công tác chuẩn bị kỳ thi do Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì, phối hợp với 6 trường đại học tổ chức thực hiện.
Nói chung thì tất cả các cái điều kiện về cơ sở vật chất, về đội ngũ giám thị, cán bộ coi thi và điều kiện về chấm thi.
Chấm thi trắc nghiệm chuẩn bị máy móc cũng như là cơ sở vật chất dành cho cái kỳ thi đã cơ bản là chuẩn bị xong.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cơ sở vật chất đã hoàn tất.
Các điểm thi đã được kiểm tra, giám sát kỹ về mọi mặt để phục vụ kỳ thi.
Theo chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo thì công tác an toàn kỳ thi phải diễn ra thật là nghiêm túc tại điểm thi.
Vì vậy chúng tôi đã phối hợp với lại Điện lực Sài Gòn, phối hợp với lại công an quận và công an phường để hỗ trợ lực lượng đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Về lực lượng thanh tra giám sát của kỳ thi, được biết thành phố bố trí mỗi điểm thi sẽ có một tổ trực chốt.
Trong đó có cán bộ làm nhiệm vụ ở phòng bảo quản đề thi.
Và bài thi, một cán bộ ở bên trong hội đồng thi và một cán bộ ngoài cổng.
Ngoài lực lượng tại chỗ, năm nay thành phố cũng tăng cường lực lượng thanh tra lưu động để tăng cường kiểm tra, giám sát.
Với cái sự chuẩn bị như thế này, kỳ thi tại điểm trường Marie Curie sẽ được thực hiện một cách nghiêm túc.

Công tác phối hợp, thành phố cũng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng, các ban ngành tạo điều kiện cho Sở Giáo dục và Đào tạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.